Vào khoảng 17 giờ ngày 4 tháng 10 năm 2019, cũng với thủ đoạn như trên, đối tượng đã tiếp tục thực hiện hành vi cướp giật tài sản của chị Bùi Thị Bích Luận, cùng trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, khi chị Luận đang đi trên đường về nhà.